Ngày 17 tháng 3, Công ty Cổ phần Cấp nước Đà Nẵng Ngọc Hồi phối hợp với chính quyền địa phương huyện Ngọc Hồi, Kon Tum tổ chức lễ khởi công xây dựng nhà máy nước tại thị trấn Fleiken, huyện Ngọc Hồi.
Theo thiết kế, nhà máy nước Ngọc Hồi có công suất 10.000 m ba trên một ngày đêm, kinh phí xây dựng 90 tỷ đồng.
Giai đoạn 1 đến năm 2020 có công suất 5.000 m khối trên một ngày đêm, kinh phí xây dựng là 59 tỷ đồng, dự kiến đảm bảo cung cấp nước sạch cho khoảng 2 vạn người dân của thị trấn Pleikon và các xã lân cận.
Thị trấn Pleikon, huyện Ngọc Hồi nằm ở ngã ba Đông Dương, có dân số hơn 1,5 vạn dân.
Tuy nhiên, đến nay khu vực thị trấn này mới chỉ có một nhà máy nước nhỏ công suất 400 m khối trên một ngày đêm, không đủ cấp nước sinh hoạt cho người dân trên địa bàn.
Vì vậy, việc khởi công xây dựng nhà máy nước.
Mới với công suất 5.000 mét khối trên một ngày đêm ở thị trấn Pleikon là niềm mong ước của nhiều người dân nơi đây.
Phấn đấu đến tháng 11 năm 2017, Ngọc Hồi sẽ đưa nhà máy vào hoạt động phục vụ cấp nước cho người dân.